hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiến hành kiểm tra căn nhà trọ do Dũng thuê, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 30 gói ma túy tổng hợp dạng đá và một số tang vật khác. Bước đầu Dũng khai nhận số ma túy đá trên là do Dũng vận chuyển từ Vĩnh Long sang Cần Thơ để chia nhỏ bán cho các con nghiện.